Của áp thấp nhiệt đới, tuy nhiên trong 2 đến 3 ngày tới, cũng như là ngày hôm nay thì Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục chịu ảnh hưởng của đới gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Vì thế mà mưa rông tiếp tục xuất hiện ở các tỉnh thành ở khu vực phía Nam.
Trong đó Tây Nguyên thì mưa vừa mưa to sẽ tập trung tại khu vực phía Bắc.
Còn tại Nam Bộ thì mưa rông sẽ xuất hiện đều khắp ở cả hai miền Đông và Tây.
Sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.